WHO cho biết sẽ cung cấp thêm hướng dẫn và khuyến nghị trong những ngày tới cho các quốc gia.
Về cách giảm thiểu sự lây lan của bệnh đậu mùa khỉ.
Theo đó, các bằng chứng hiện tại cho thấy có sự lây truyền từ người sang người.
Ở những người tiếp xúc gần về thể chất với các trường hợp có triệu chứng bệnh.
Một số quốc gia đã bắt đầu tiêm chủng bằng vaccine phòng bệnh đậu mùa.
Để ngăn ngừa bệnh đậu mùa khỉ.
Gần đây, nhiều nước phương Tây liên tục thông báo ca nhiễm bệnh đậu mùa khỉ.
Theo báo cáo của WHO, Anh, Pháp, Đức, Ý, Tây Ban Nha, Bỉ, Úc, Hà Lan, Bồ Đào Nha.
Thụy Điển, Mỹ đã thông báo có nhiều ca nhiễm.
Trong đó Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha và Anh hiện là ba nước bị bệnh đậu mùa khỉ.
Tác động nặng nhất ở châu Âu với 21 đến 30 ca nhiễm.
Canada, nơi có 1 đến 5 ca nhiễm đậu mùa khỉ cho biết sẽ sử dụng nguồn dự trữ vaccine.
Chống bệnh đậu mùa để ngăn ngừa bệnh đậu mùa khỉ lây lan.
Đại diện Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết, cục này sẽ sớm có văn bản đề nghị.
Các địa phương tăng cường giám sát đề phòng bệnh đậu mùa khỉ xâm nhập.
Theo vị này, hiện chưa xác định được căn nguyên chính gây chứng bệnh đậu mùa khỉ.
Nhưng đường lây gây e ngại nhất là lây qua tiếp xúc trực tiếp.
Khác với chứng viêm gan bí ẩn hiện cũng đang gây lo ngại.
Đậu mùa khỉ được dự báo diễn biến phức tạp hơn do dễ lây lan hơn.
Ngoài dịch tay chân miệng, bệnh đậu mùa khỉ hay đại dịch thì vẫn còn có rất nhiều loại virus.
Vẫn đang âm thầm tồn tại và là nguyên nhân khiến nhiều người tử vong.
Theo báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, bệnh dại phổ biến trên toàn thế giới.
Mỗi năm có trên 10 triệu người bị súc vật dại hoặc nghi dại cắn.
Phải được điều trị dự phòng bằng vaccine dại.
Khoảng 60.000 đến 70.000 người tử vong vì căn bệnh này.
Chủ yếu được báo cáo ở các nước thuộc vùng nhiệt đới.
Theo Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Ở các nước Đông Nam Á, hàng năm tỷ lệ chết vì bệnh dại chiếm 80% trên toàn thế giới.
Từ năm 2004 đến nay, bệnh dại tăng lên rõ rệt ở các nước thuộc khu vực.
Trong đó có Việt Nam.
Bệnh dại là bệnh lây nhiễm qua dịch tiết chứa virus dại Rhabdovirus.
Thuộc họ Rhabdoviridae, giống Lyssavirus, gây ảnh hưởng tới hệ thần kinh trung ương.
Đây là một trong những bệnh truyền nhiễm từ động vật sang người.
Hầu hết ca phơi nhiễm bệnh dại đều qua vết cắn hoặc.
Vết liếm của động vật mắc bệnh dại, một số trường hợp có thể bị nhiễm virus dại.
Qua đường tiếp xúc như hít phải khí dung.
Ở cả người và động vật, khi đã nhiễm virus dại, kết cục thường là tử vong.
Theo CBS News, trong lịch sử loài người, chỉ một số ít trường hợp người bị bệnh dại sống sót.
Tài liệu của WHO cho thấy một khi các triệu chứng lâm sàng xuất hiện.
Người bị bệnh dại có tỷ lệ tử vong là 100%, ngoài ra 99,99% ca nhiễm virus dại là do chó cắn.
Virus dại lây nhiễm sau khi động vật mang bệnh cào, cắn vật chủ mới.
Người mắc bệnh dại sẽ bị tổn thương não, dây thần kinh.
Theo Dịch vụ Y tế Quốc gia Mỹ NHS, một khi người mắc xuất hiện triệu chứng.
Gần như khả năng cứu chữa là bằng không.
Theo WebMD, thông thường người bị nhiễm virus bệnh dại sẽ không có triệu chứng ngay lập tức.
Virus sẽ nằm im trong cơ thể bạn từ 1 đến 3 tháng.
Các bác sĩ gọi đây là thời kỳ ủ bệnh.
Triệu chứng sẽ xuất hiện khi virus di chuyển qua hệ thống thần kinh trung ương.
Và tấn công não.
Ở giai đoạn tiền triệu chứng, 1 đến 4 ngày, người bệnh có biểu hiện sợ hãi.
Đau đầu, sốt, mệt mỏi, khó chịu, tê và đau tại vết thương nơi virus xâm nhập.
Khi virus đã lan đến hệ thống thần kinh trung ương.
Bệnh nhân sẽ bước vào giai đoạn viêm não với triệu chứng mất ngủ.
Sợ ánh sáng, tiếng động, gió nhẹ.
Ngoài ra, người bệnh còn có rối loạn thần kinh thực vật như giãn đồng tử.
Tăng tiết nước bọt, vã mồ hôi, hạ huyết áp, đôi khi xuất tinh tự nhiên.
Bệnh sẽ diễn biến theo hai thể, kiểu hướng thượng, hội chứng Landy và thể cuồng.
Từ khi xuất hiện triệu chứng đến khi hôn mê, suy tim phổi hoặc tử vong.
Thường kéo dài từ 2 đến 6 ngày hoặc lâu hơn, người bệnh qua đời do liệt cơ hô hấp.
Theo WHO, dại là bệnh có thể phòng ngừa bằng vaccine.
Tiêm phòng cho chó là cách tốt nhất để ngăn ngừa bệnh dại ở người.
Giúp giảm tử vong do bệnh dại do truyền từ chó.
Ở người, loại vaccine tương tự được sử dụng để tiêm.
Cho những ca phơi nhiễm hoặc trước khi tiếp xúc bệnh dại.
Những người làm nghề có nguy cơ cao như nhân viên phòng thí nghiệm xử lý bệnh dại sống.
Virus liên quan đến bệnh dại Lyssavirus, kiểm soát dịch bệnh hoang dã.
Thường được tiêm vaccine dự phòng.
Dự phòng sau phơi nhiễm là điều trị ngay lập tức nạn nhân nghi bị động vật.
Có virus dại cắn.
Điều này giúp ngăn chặn sự xâm nhập của virus vào hệ thần kinh trung ương.
Làm giảm nguy cơ tử vong.
Chuyển sang một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Mới đây, một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra trên đường sắt Bắc Nam.
Km 299+650 thuộc địa phận xã Nghi Yên, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Cụ thể vào thời gian trên, tàu hàng Bắc Nam số hiệu SH33, đầu máy số 910.
Lưu thông từ Hà Nội đi Sóng Thần, khi qua ga Mỹ Lý đến đường dân sinh nêu trên.
Đã đâm vào xe bán tải mang biển kiểm soát 38H 01756 do lái xe.
Nguyễn Bá Lực, sinh năm 1984, quê quán khối 6 thị trấn Quán Hạnh.
Điều khiển đang băng qua đường sắt.
Vụ tai nạn đã khiến xe tải văng sang vệ đường, nhiều bình ga bay ra khỏi xe.
Tài xế Lực trong xe tải bị thương nặng.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, tàu hỏa đã dừng khẩn cấp cùng với cơ quan chức năng.
Và ngành đường sắt đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Ông Tạ Quang Hào, trưởng ga Mỹ Lý cho biết, vụ va chạm khiến tàu SE 7 phải dừng 32 phút.
Để phối hợp với đơn vị liên quan xử lý hậu quả.
Tàu khách hướng Nam Bắc cũng trễ chuyến do ảnh hưởng từ vụ tai nạn.
Theo lãnh đạo ga Mỹ Lý, lối mở dân sinh tự phát này đã gắn biển cảnh báo.
Song nhiều người tham gia giao thông thiếu chú ý dẫn đến tai nạn.
Bên cạnh đó, tại khu vực Sóc Sơn, Hà Nội cũng vừa xảy ra một vụ tai nạn.
Với nghi vấn nạn nhân sử dụng rượu bia.
Cơ quan chức năng hiện đang trích xuất camera khu vực km 8 quốc lộ 3.
huyện Sóc Sơn, Hà Nội để làm rõ vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xảy ra rạng sáng nay 22 tháng 5, khiến một người tử vong.
Vào khoảng 0 giờ 10 phút ngày 22 tháng 5, tại km 8 quốc lộ 3 huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa một xe ô tô con 4 chỗ.
Và một xe bồn trộn bê tông đang xác định.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên khi các phương tiện đang dừng đèn đỏ.
Khu vực ngã tư Kim Anh, sân bay Nội Bài, huyện Sóc Sơn. Xe ô tô con.
Biển kiểm soát 30A 0556X chạy hướng Hà Nội, Vĩnh Yên bất ngờ.
Lao thẳng vào chiếc xe tải bồn đang chạy chậm phía trước.
Hậu quả sau cú va chạm, đầu xe con bị biến dạng, tài xế tử vong tại chỗ.
Khám nghiệm hiện trường, tài xế có dấu hiệu sử dụng rượu bia, bên ghế phụ còn nguyên can rượu.
Đồng thời cũng ngay trong đêm, cơ quan công an đã khám nghiệm hiện trường.
Và bàn giao nạn nhân cho gia đình lo hậu sự.
Căn cứ vào dấu vết hiện trường không có vết phanh xe, cơ quan chức năng đang trích xuất camera.
Và lấy lời khai của các nhân chứng để mời tài xế xe bồn tới làm việc.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Cuối bản tin là những tin tức mới nhất về dự báo thời tiết và cảnh báo mưa dông một số khu vực.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia báo động mưa lớn, lũ, lũ quét tại Bắc Bộ.
và trên biển từ ngày 22 tháng 5 đến ngày 25 tháng 5.
Theo dự báo, mực nước trên sông Hiếu Nghệ An đang lên, mực nước trên sông Thao.
Một số sông suối nhỏ, khu vực Bắc Bộ và các sông khác.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có giao động.
Mực nước khu vực hạ lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình biến đổi chậm.
Do đó, từ ngày 22 tháng 5 đến ngày 24 tháng 5, trên các sông suối thuộc khu vực Bắc Bộ.
Và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên ở khu vực trung, thượng lưu các sông từ 2 đến 5 m, hạ lưu từ 1,5 đến 3 m.
Trong đợt lũ này, mực nước trên thượng lưu sông Chảy, sông Lô, sông Thao có khả năng lên mức báo động.
Trên các sông suối nhỏ thuộc khu vực Bắc Bộ và sông Hiếu có khả năng lên mức báo động 1, lên báo động 2.
Mức nước đỉnh lũ khu vực hạ lưu các sông chính ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ ở dưới mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt cục bộ tại các tỉnh vùng khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Yên Bái, Phú Thọ.
Bắc Cạn, Lạng Sơn, Cao Bằng, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cũng theo dự báo, khu vực Tây Bắc, Việt Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, lượng mưa cao. Do đó, từ nay đến ngày 24 tháng 5, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa, mưa to và dông.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 180 mm, một số nơi có mưa rất to với lượng mưa từ 200 đến 350 mm.
Như Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Sơn La và Hòa Bình.
Từ ngày 25 tháng 5, mưa vừa mưa to diện rộng ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng giảm dần.
Mưa dông ở Bắc Bộ còn có khả năng kéo dài.
Ngoài ra, từ nay đến ngày 29 tháng 5, Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to với lượng mưa khoảng 20 50 mm trên 24 giờ, có nơi trên 80 mm trên 24 giờ, mưa dông tập trung vào chiều và tối.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh.
Vùng Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Khu vực Hà Nội từ nay đến ngày 24 tháng 5 có mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thưa quý vị, với những dự báo về thời tiết như chúng tôi vừa cập nhật.
Người dân tại những khu vực có khả năng có mưa dông cần lưu ý để có những lịch trình phù hợp.
Và chuẩn bị áo mưa hoặc ô khi di chuyển.
Những thông tin thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.